Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel kêu gọi Liên minh châu Âu EU tiếp tục hỗ trợ tối đa cho Ukraine.
Tuyên bố được đưa ra tại thời điểm Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đang thảo luận.
Về những nhu cầu quân sự cần thiết đối với Kiev khi tham dự cuộc họp thượng đỉnh của EU tại Bruxelles của Bỉ.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với Tổng thống Ukraine Zelensky và Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen.
Ông Charles Michel cũng bày tỏ tin tưởng rằng các nhà lãnh đạo của EU cũng sẵn sàng tăng hỗ trợ quân sự cho Kiev.
Trong khi đó, Chủ tịch EC Ursula von der Leyen cho rằng các biện pháp trừng phạt mới của EU đối với Nga.
Sẽ bao gồm lệnh cấm xuất khẩu mới trị giá hơn 10 tỷ euro, tương đương 10,7 tỷ đô la Mỹ.
Trước đó, hãng tin AFP của Pháp đưa tin, ngày 9 tháng 2, Tổng thống Ukraine đã đến Bruxelles.
Để tìm cách thuyết phục các nhà lãnh đạo EU tăng cường hỗ trợ cho quốc gia Đông Âu đang lâm vào xung đột này.